Ông Trịnh Sướng, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Mỹ Hưng tỉnh Sóc Trăng và 38 đồng phạm đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Nông.
Đưa ra xét xử về tội sản xuất buôn bán hàng giả theo điều 192 Bộ luật hình sự.
Để phục vụ cho việc xét xử, tòa triệu tập 24 người có quyền và nghĩa vụ liên quan và người làm chứng cùng với 4 giám định viên.
Tham gia phiên tòa có 19 luật sư bào chữa cho các bị cáo, trong đó ông Sướng có hai luật sư.
Trước đó vào ngày 20 tháng 4, tòa tuyên trả hồ sơ để điều tra bổ sung, làm rõ khối lượng xăng giả mà các bị cáo phải chịu trách nhiệm hình sự.
Số tiền thu lợi bất chính của các bị cáo trong vụ án.
Đến tháng 5 năm 2021, cơ quan điều tra đã có kết luận điều tra bổ sung, xác định Trịnh Sướng thu lợi bất chính hơn 155,8 tỷ đồng.
Cao hơn kết quả điều tra cũ gần 50 tỷ đồng, trong lần trước là hơn 106 tỷ đồng.
Đến tháng 7 năm 2021, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Nông ra cáo trạng truy tố.
Phiên tòa vẫn đang tiếp tục diễn ra và chúng tôi sẽ liên tục cập nhật thông tin về diễn biến xét xử trong các bản tin tiếp theo.